Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Sáng nay tại tỉnh Vân Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dự và phát biểu khai mạc.
Diễn đàn chính sách pháp luật thúc đẩy hợp tác đầu tư thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Cùng dự có trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Lãnh đạo nhân đại tỉnh Vân Nam và 400 đại diện tập đoàn doanh nghiệp hai nước.
Vân Nam là địa phương có chung đường biên giới với Việt Nam.
Là một trong những động lực tăng trưởng của khu vực Tây Nam của Trung Quốc.
Có vị trí kết nối đặc biệt quan trọng với các nước ASEAN nói chung và với Việt Nam nói riêng.
Sự tham dự của đông đảo doanh nghiệp hai nước cho thấy hai bên mong muốn tiếp tục chia sẻ cơ hội hợp tác đầu tư mới.
Tìm hiểu môi trường đầu tư của mỗi nước, cùng đưa ra những đề xuất nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác.
Hướng đến sự thành công chung của các doanh nghiệp khi đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Và tại Vân Nam.
Trung Quốc. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng hai bên cần đẩy nhanh kết nối chiến lược phát triển.
Sớm triển khai có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký trong chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình vừa qua, nhất là kế hoạch hợp tác kết nối giữa khuôn khổ hai hành lang.
Một vành đai với sáng kiến vành đai con đường, hiệp định và nghị định thư về việc xây dựng cầu đường bộ qua sông Hồng.
Khu vực biên giới Bát Sát, Việt Nam, Bá Sái, Trung Quốc.
Kế hoạch hành động giai đoạn 2023-2026, triển khai bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam.
Và chính quyền nhân dân tỉnh Vân Nam Trung Quốc về tăng cường hợp tác kinh tế thương mại.
Và các bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác đường sắt.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng các doanh nghiệp của Vân Nam có ưu thế khi đầu tư vào một số ngành lĩnh vực tại Việt Nam.
Như công nghiệp chế biến chế tạo, nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp sinh học, kinh tế xanh, kinh tế số.
Kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức, phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Thời gian qua, bốn tỉnh biên giới Việt Nam giáp với Vân Nam đã có nhiều hoạt động giao lưu.
Tăng cường hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư và hợp tác cửa khẩu.
Đề nghị các cơ quan hữu quan kiến tạo môi trường thuận lợi để các hoạt động xuất nhập khẩu.
Đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp trong khu vực có thể tiến ra thị trường quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, Quốc hội Việt Nam đã và sẽ luôn đồng hành cùng cả hệ thống chính trị.
Để ban hành nhiều chính sách phù hợp, xây dựng khung pháp lý minh bạch, công bằng và toàn diện.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài kinh doanh thuận lợi và thành công tại Việt Nam.
Tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội và các đại biểu hai nước đã chứng kiến lễ trao thỏa thuận hợp tác.
Biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư thương mại của một số tập đoàn doanh nghiệp Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Những thỏa thuận hợp tác hôm nay chính là sự cụ thể hóa nhận thức chung của lãnh đạo hai đảng, hai nhà nước.
Trong đó tiếp tục coi trọng thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư, thương mại, coi hợp tác kinh tế là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao đã đến dâng hoa.
Và thăm khu di tích lịch sử Chủ tịch Hồ Chí Minh tại số 89 91 phố Nam Hoa Sơn, thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống và làm việc tại khu di tích lịch sử Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Số 89 91 phố Nam Hoa Sơn, thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam từ tháng 3 đến tháng 11 năm 1941.
Trong quãng thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gặp gỡ các nhà cách mạng Việt Nam để bàn về những sự kiện trọng đại của cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã đi khảo sát dọc tuyến đường sắt Vân Nam Việt Nam và có nhiều hoạt động khác.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các thành viên trong đoàn bày tỏ.
Xúc động khi đến thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Côn Minh.
Được chứng kiến rất nhiều hình ảnh và tư liệu quý giá về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vân Nam, thành phố Côn Minh.
Đã gìn giữ và tu bổ khu di tích Hồ Chí Minh, một minh chứng sinh động cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Sáng nay tại thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo một số tập đoàn của Trung Quốc.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sunwa, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả đầu tư của tập đoàn ở Việt Nam.
Đặc biệt là khu công nghiệp tại Lào Cai.
Theo Chủ tịch Quốc hội, kết nối giao thông đường bộ, đường sắt giữa Vân Nam và các tỉnh thành Việt Nam.
Trong đó có tuyến Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng có ý nghĩa chiến lược quan trọng đối với cả hai nước.
Cùng với đó vẫn còn nhiều cơ hội tiềm năng hợp tác giữa Vân Nam và các tỉnh phía Bắc của Việt Nam.
Mong muốn tập đoàn thúc đẩy hợp tác giữa các tỉnh biên giới Việt Nam với các tỉnh của Trung Quốc.
Nghiên cứu kết nối hợp tác ba bên trong chuyển giao công nghệ, nâng cao năng lực kết nối chuỗi giá trị sản phẩm.
Chủ tịch tập đoàn tiến sĩ Jonathan Choi cho biết hiện tổng đầu tư tại Việt Nam của tập đoàn là khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Mong muốn đầu tư mở rộng trong phát triển hạ tầng, khoa học công nghệ và lĩnh vực công nghệ cao.
Tập đoàn tích cực hoạt động cộng đồng đang xây dựng phát triển trung tâm đổi mới sáng tạo của Sunwa tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hợp tác phát triển Trung tâm Đổi mới sáng tạo của Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia.
Tập đoàn cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với các tỉnh phía Bắc Việt Nam, đặc biệt là Lào Cai.
Tiếp lãnh đạo Tập đoàn Đầu tư Năng lượng Vân Nam, tập đoàn duy nhất ở Vân Nam chuyên về năng lượng với ba mảng chính là năng lượng, logistics và năng lượng xanh.
Lãnh đạo tập đoàn mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác với các đối tác của Việt Nam về logistics.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao năng lực của tập đoàn trong việc đóng vai trò quan trọng bảo đảm năng lượng cho tỉnh Vân Nam, trong đó có năng lượng sạch.
Chủ tịch Quốc hội mong doanh nghiệp hai nước tăng cường đầu tư vào thị trường của nhau, cả thương mại, đầu tư và sản xuất.
Về phần mình, Quốc hội Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện để các doanh nghiệp thực lực đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Tiếp ông Yan Minh, Tổng Giám đốc Công ty Bưu chính Vân Nam thuộc Tập đoàn Bưu chính Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh hợp tác của Tập đoàn Bưu chính Trung Quốc, trong đó có công ty Bưu chính Vân Nam với các doanh nghiệp bưu điện bưu chính của Việt Nam để thúc đẩy luân chuyển hàng hóa, bưu kiện và bưu phẩm giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Theo Chủ tịch Quốc hội, thương mại điện tử và giao dịch xuyên biên giới là xu thế tất yếu, công ty có thể hình thành sàn giao dịch với sản phẩm nông nghiệp.
Đề nghị công ty và các doanh nghiệp bưu điện, bưu chính Việt Nam tăng cường hợp tác chuỗi cung ứng, logistics và xuất nhập khẩu.
Ông Yan Minh, Tổng Giám đốc Công ty Bưu chính Vân Nam mong muốn thúc đẩy việc gửi và nhận bưu phẩm giữa Việt Nam và Trung Quốc, đặc biệt là giữa Lào Cai và Vân Nam qua cửa khẩu quốc tế.
Giữa hai bên còn tiềm năng lớn để phát triển trong lĩnh vực bưu chính và mong muốn thúc đẩy hơn nữa lĩnh vực này.
Tiếp ông Tôn Vinh Côn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu máy và toa xe Đại Liên thuộc Tập đoàn Đầu máy và Toa xe Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cho biết nhu cầu đầu tư đường sắt ở Việt Nam rất lớn.
Bên cạnh dự án trọng điểm là đường sắt tốc độ cao Bắc Nam nối Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc có 3 tuyến đường sắt được lãnh đạo hai nước quan tâm thúc đẩy là Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Móng Cái, Hạ Long, Hải Phòng và Hà Nội, Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn công ty thúc đẩy cùng các cơ quan chức năng của hai nước sớm triển khai các dự án này và tham gia đầu tư kinh doanh các cấu phần của đường sắt như đầu máy, toa xe tại Việt Nam.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, ông Tôn Vinh Côn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu máy và toa xe Đại Liên cho biết, công ty mong muốn chia sẻ kinh nghiệm, kỹ thuật về đầu máy toa xe với Việt Nam.
Theo ông, tại Việt Nam hiện nay, ngành đường sắt đang sử dụng nhiều động cơ diesel. Công ty có thể chia sẻ kỹ thuật và công nghệ cũng như là kinh nghiệm cho Việt Nam để đổi mới động cơ và hiện đại hóa đường sắt.
Thưa quý vị, thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính về đề xuất nghỉ 5 ngày liên tục dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cụ thể, Thủ tướng đồng ý việc hoán đổi ngày làm việc bình thường, nghỉ ngày thứ Hai, 29 tháng 4 trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay và làm bù ngày khác.
Đối với công chức viên chức, ngày làm việc 29 tháng 4 sẽ chuyển sang làm bù vào thứ Bảy ngày 4 tháng 5.
Như vậy, công chức viên chức được nghỉ.
5 ngày liên tục từ thứ Bảy ngày 27 tháng 4 đến hết thứ Tư ngày mùng 1 tháng 5.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về thực hiện chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Chủ trì phiên họp lần thứ nhất của Ban chỉ đạo, nghe báo cáo về tình hình kết.
Quả 5 năm thực hiện chiến lược. Báo cáo của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về thực hiện chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2022, tỷ trọng GRDP của 28 tỉnh thành phố ven biển đóng góp vào tổng GRDP toàn quốc đều đạt mốc trên 50%, duy chỉ có năm 2019 đạt 49.
Du lịch biển có sự phát triển nhanh chóng, kinh tế hàng hải đã đạt được nhiều thành tựu.
Năng lực vận tải ngày càng được nâng cao.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu thủy sản tăng từ 8,8 tỷ usd năm 2018 lên hơn 10,9 tỷ usd vào năm 2023, đã xuất khẩu sang 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cả nước có 19 khu kinh tế ven biển nằm trong quy hoạch, trong đó 18 khu kinh tế đã được thành lập và có 553 dự án đầu tư nước ngoài.
Năng lượng tái tạo và các ngành kinh tế biển mới cũng đã được đẩy mạnh. Năm
Năm 2022, năng lượng tái tạo đạt sản lượng khoảng 130 tỷ kwh, chiếm tỷ trọng gần 48% sản lượng điện phát của hệ thống điện Việt Nam.
Tuy nhiên vẫn còn một số chỉ tiêu về xã hội, nguồn lực, khoa học công nghệ, giáo dục y tế chưa đạt mục tiêu đề ra tại nghị quyết số 36 của Trung ương về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển.
Để đạt được những chỉ tiêu quan trọng theo nghị quyết số 36 của Trung ương, Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia nhận định có hai vấn đề lớn cần tập trung là xây dựng cơ chế chính sách, bố trí nguồn lực đủ mạnh.
Đồng thời hình thành những mô hình động lực mới cho kinh tế biển với những cơ chế chính sách đặc thù.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đề nghị các địa phương chủ động kiến nghị, đề xuất cơ chế chính sách để triển khai các dự án, công trình, kế hoạch phát triển kinh tế biển trên địa bàn.
Theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận số ca mắc mới tay chân miệng tăng hơn 2 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Tuy nhiên, căn bệnh này hiện vẫn chưa có vaccine dự phòng, mặc dù tỷ lệ lây lan rất cao.
Các chuyên gia y tế dự báo trong thời gian tới, bệnh tay chân miệng sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Các địa phương cần tích cực tuyên truyền các biện pháp phòng chống bệnh cho người dân.
Trong hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng tính từ đầu năm đến nay, các tỉnh khu vực phía Nam ghi nhận trên 7.500 ca.
Chiếm 75% tổng số ca mắc bệnh tay chân miệng của cả nước.
Số ca mắc mới tay chân miệng ghi nhận chủ yếu ở các cơ sở giáo dục mầm non, với trên 90% trẻ dưới 5 tuổi mắc bệnh.
Không ghi nhận ca tử vong.
Tay chân miệng là bệnh do có nhiều loại virus gây nên, lây lan từ người sang người và nguy cơ tạo thành ổ dịch lớn.
Bệnh có nhiều biến chứng nguy hiểm, diễn biến rất nhanh chỉ trong vài giờ.
Bệnh lây chủ yếu theo đường tiêu hóa từ nước bọt, mụn nước và phân của trẻ nhiễm bệnh.
Dẫn đến nguy cơ lây lan khi trẻ sinh hoạt tập thể tại cơ sở giáo dục mầm non.
Cao điểm của bệnh tay chân miệng là từ tháng 3 đến tháng 5 và từ tháng 8 đến tháng 9 hàng năm.
Do đó, Bộ Y tế dự báo bệnh tay chân miệng sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu là giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, tránh tiếp xúc với mầm bệnh để đề phòng lây nhiễm.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, ngày hôm nay, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiến hành tuyên án.
Đối với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nhận tội đúng như cáo trạng, bày tỏ ăn năn, hối hận về hành vi của mình.
Xin được giảm nhẹ hình phạt để sớm được trở về với gia đình và xã hội.
Trước đó, ngày 28 tháng 3, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Trương Xuân Đức nhận 9 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Đức có vai trò chủ mưu trong hai tội danh trên nhưng đã ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi.
Các bị cáo khác nhận từ 15 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú, Chu Thị Thu Hiền.
Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyên bị phạt từ 350 triệu đồng đến 2,5 tỷ đồng với tội trốn thuế.
Thời gian qua, trên địa bàn hai xã Du Già và Lũng Hồ, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra nhiều trường hợp vi phạm trong lĩnh vực đất đai xây dựng nhà ở, nhà hàng, homestay trái phép.
Huyện Yên Minh đã có kết luận thanh tra, tuy nhiên tiến độ xử lý còn chậm.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa yêu cầu huyện Yên Minh.
Thành lập Ban chỉ đạo quản lý quy hoạch đất đai xây dựng.
Thành lập tổ kiểm tra, giám sát xử lý việc sử dụng đất đai một cách triệt để.
Hai xã Lũng Hồ và xã Du Già có 66 trường hợp vi phạm luật đất đai.
Trong đó có 58 trường hợp chuyển nhượng, 6 trường hợp tặng cho và 2 trường hợp cho thuê đất không đủ điều kiện.
Ngoài ra có 82 trường hợp tự ý chuyển đổi cây trồng hàng năm khác.
Sang đất ở và đất kinh doanh dịch vụ homestay của hộ gia đình và cá nhân.
Có làm thêm cái phần nó sai thì gia đình xin sẽ khắc phục và sẽ tự tháo dỡ.
Cái việc sai phạm hôm nay thì bản thân tôi cũng là một cán bộ đảng viên.
Trước nhân dân toàn xã Thu Già là chấp hành tháo dỡ.
Huyện Yên Minh đã tổ chức tuyên truyền vận động nhiều hộ kinh doanh homestay.
Ký cam kết tự giác tháo rỡ công trình vi phạm và không cơi nới thêm.
Kiên quyết xử lý các trường hợp phát sinh mới.
Hộ gia đình cũng đã tự động tháo dỡ những cái phần mà công trình vi phạm.
Đã được chỉ ra theo kết luận 97 của thanh tra huyện.
Và trong thời gian tới thì nhất quán quan điểm chỉ đạo của Ban Thường vụ Huyện ủy.
Thường trực huyện ủy, thường trực ủy ban huyện thì chúng tôi sẽ tiếp tục quyết liệt chỉ đạo.
Để làm sao xây dựng trật tự đất đai trên địa bàn xã Du Già.
Qua đó là sẽ tạo ra một cái môi trường kinh doanh lành mạnh.
Qua kiểm tra giám sát tình hình thực tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang yêu cầu huyện Yên Minh cần thực hiện nghiêm các kết luận thanh tra.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về đất đai, trật tự xây dựng, tạo sức răn đe trong quần chúng nhân dân.
Thưa quý vị, trưa nay, Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Địa phương đang tích cực phối hợp với các lực lượng tổ chức tìm kiếm hai học sinh lớp 8.
Là anh em song sinh mất tích khi đang tắm biển.
vào khoảng chín giờ sáng ngày mười hai tháng bốn
4, Ủy ban nhân dân phường Hòa Hải nhận tin báo về việc có người đuối nước.
Khi tắm biển tại khu vực lối xuống biển Nguyễn Thành Hiến trên địa bàn phường.
Qua xác minh, hai nạn nhân đuối nước là anh em sinh đôi, sinh năm 2010, trú tại phường Hòa Hải.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Hải đã huy động 10 mô tô nước của các đơn vị.
Ba thuyền thúng của ngư dân tại chỗ phối hợp tìm kiếm nhưng vẫn chưa có kết quả.
Địa phương đã thông báo tới lực lượng biên phòng thành phố, lực lượng biên phòng Cửa Đại tỉnh Quảng Nam.
Các resort ven biển và người dân để nắm bắt thông tin, hỗ trợ tiếp tục tìm kiếm.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Truyền thông Giáo dục thuộc Bộ Giáo dục và Đào.
Tạo, STEM là một chương trình giảng dạy kết hợp cả bốn môn khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Áp dụng để giải quyết vấn đề trong cuộc sống hàng ngày.
Giáo dục STEM nằm trong chương trình giảng dạy ở nhiều hệ thống giáo dục trên thế giới.
Và STEM được coi là tuyến đường cao tốc thời 4.0 của giáo dục hiện đại.
Nhằm chuẩn bị cho lực lượng lao động toàn cầu trong tương lai.
Còn tại nước ta, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng rất quan tâm và chỉ đạo thực hiện thí điểm.
Triển khai giáo dục STEM tại các nhà trường.
Điều đặc biệt là dòng chảy giáo dục STEM đang được đón nhận và phát triển mạnh mẽ.
Tại các trường vùng cao.
Những tuyến đường cao tốc thời 4.0 này được khai thông từ những vùng khó khăn nhất.
Góp phần truyền cảm hứng, động lực và thay đổi nhận thức của nhiều người về giáo dục STEM.
Hội thảo, tập huấn, trao đổi kinh nghiệm với các chuyên gia trong lĩnh vực STEM.
Các giảng viên đến từ các trường đại học gần đây đã trở nên phổ biến với các thầy cô giáo vùng cao.
Bởi từ cấp độ phòng, thậm chí là cấp trường cũng đã có thể tổ chức.
Nó làm thay đổi cái nhận thức của giáo viên, tạo cái sự hứng thú cho học sinh.
Trong cái việc học về trường thì tôi sẽ góp ý cùng với cán bộ quản lý và cùng với đồng nghiệp.
Để tổ chức nhiều hơn tiết học STEM.
Về các thí nghiệm ảo này áp dụng đối với tôi thì rất là khả thi so với hiện tại bản thân chúng tôi đang giảng dạy.
Nếu các giáo viên có thể sử dụng.
Được những cái thực tế như ngày hôm nay chúng tôi tập huấn thì học sinh sẽ có khả quan hơn.
Và các kiến thức tiếp thu của học sinh sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Ngay sau những buổi tập huấn cho giáo viên là những hoạt động truyền cảm hứng học tập.
Vừa giúp học sinh thấy được sự kết nối giữa các nội dung kiến thức.
Đặc biệt kiến thức về khoa học, toán học, tầm quan trọng của kiến thức.
Tác động đến cuộc sống xung quanh, vừa thực hành làm mẫu cho giáo viên.
Những nội dung đã trao đổi và thống nhất.
Mình cũng biết thêm được nhiều thứ về STEM hơn và học sinh cũng được bước đầu tiếp cận.
Với lại STEM nhiều hơn. Thông thường thì học sinh chỉ tiếp cận là qua giáo viên thôi.
Cũng như là các phương tiện thông tin đại chúng hoặc là học sinh tự tìm hiểu qua internet.
Thì còn bây giờ thì học sinh được tiếp cận với chuyên gia thì các em cũng rất là hứng thú.
Thì giáo viên cũng có nhiều cái nguồn cảm hứng để mà truyền STEM đến học sinh hơn ạ.
Một trong những mục đích quan trọng nhất là giúp các em học sinh có được cái nhìn khác.
Về những cái môn học mà các em đang được học.
Là nhìn khoa học với một cái gì đấy nó rất là thú vị, hay nhìn toán với một cái góc nhìn.
Nó rất là đẹp chứ không phải chỉ là những phương trình, không phải chỉ là những cái bài tập tính toán.
Hay là những cái công thức ở trong sách giáo khoa mà nó được ứng dụng trong cuộc sống như thế nào.
Và nó có cái đẹp như thế nào. Như vậy là cái mục đích quan trọng nhất đó chính là giúp học sinh.
Có một cái nhìn khác, đồng thời cũng giúp giáo viên có được một cái nhìn khác từ góc nhìn.
Của những nhà chuyên môn để mà có thể triển khai được các cái bài học ở trên lớp.
Làm sao đấy nó có cái sự thay đổi, đổi mới và có.
Có thể là đưa những cái hoạt động bên ngoài cuộc sống vào trong lớp học.
Rất nhiều các hoạt động thú vị liên quan đến khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học như hội thảo.
Tọa đàm, lớp học trải nghiệm, triển lãm sản phẩm, thi đấu giao hữu VEX IQ Robotics.
Ngày hội STEM đang dần tạo nên một hệ sinh thái giáo dục STEM tại nhiều địa phương vùng cao.
Và một trong những giải pháp để triển khai hiệu quả giáo dục STEM trong mỗi nhà trường.
Chính là khai thác hiệu quả.
Hệ sinh thái STEM thay vì chỉ thực hiện đơn lẻ riêng biệt.
Thưa quý vị, thời gian qua, những nỗ lực thúc đẩy giáo dục STEM ở vùng cao đã bước đầu có kết quả nhất định.
Đặc biệt là thay đổi nhận thức về sự cần thiết của giáo dục STEM.
Các hoạt động trải nghiệm trong các ngày hội STEM được tổ chức ở nhiều nơi trên vùng cao.
Đã cho thấy giáo dục STEM rất thú vị và cũng rất khả thi, ngay cả khi chưa có ngân sách nhà nước.
Ngày hội STEM của huyện Văn Quan, một huyện nằm trong danh sách 74 huyện nghèo nhất của Việt Nam giai đoạn.
2021-2025 không chỉ thu hút sự quan tâm của đông đảo học sinh, phụ huynh trong tỉnh.
Mà còn thu hút sự quan tâm mạnh mẽ của giới chuyên gia học thuật trong lĩnh vực STEM.
Bởi hơn ai hết, họ hiểu tầm quan trọng của việc nuôi dưỡng.
Thổi bùng đam mê khoa học trong giới trẻ là vô cùng quan trọng đối với sự phát triển bền vững của quốc gia.
Lạng Sơn và Văn Quan là một ví dụ điển hình cho thấy là STEM, là robot, là trí tuệ nhân tạo không có gì là quá xa vời.
Và các trường, dù là các trường phổ thông cơ sở, phổ thông trung học hay kể cả các trường tiểu học ở những huyện nghèo hoàn toàn có khả năng có thể làm được.
Và chúng ta có lòng tin các bạn trẻ ngày hôm nay, các học trò chúng ta ngày hôm nay sẽ có điều kiện để tiếp xúc với những gì là mới nhất.
những gì là phát triển mới nhất những gì là phát triển mới nhất những gì là phát triển mới nhất những gì là phát triển mới nhất
Điều quan trọng là sự đồng bộ trong hệ thống của chúng ta, đồng bộ từ nhận thức của các lãnh đạo, cụ thể ở đây là từ sở giáo dục cho đến phòng giáo dục, đến các thầy cô giáo.
Và khi có cái sự mong muốn và quyết tâm làm thì tự khắc sẽ thu hút được những cái người mà mong muốn phát triển giáo dục.
Một ngày hội STEM có nhiều điểm mới hơn hẳn nhiều thành phố lớn.
Hai gian trưng bày những sản phẩm sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng về khoa học kỹ thuật đã tham dự thi cấp huyện, cấp tỉnh.
Điểm đáng chú ý, các sản phẩm trưng bày tại đây đều có kèm theo bản vẽ thiết kế.
Một điểm nhấn khác trong ngày hội đó là phần tranh tài sôi nổi của 29 đội Robotech IQ đến từ Lạng Sơn và 8 tỉnh, thành phố khác trên cả nước.
Trong đó có 3 đội sẽ tham dự giải vô địch thế giới Robotvex 2024 tại Mỹ.
Kết quả các trận đấu được cập nhật bằng phần mềm máy tính và màn hình theo tiêu chuẩn kỹ thuật như giải vô địch quốc gia Robotfest 2024 và các giải quốc tế.
Có thể nói rằng cái việc triển khai giáo dục STEM tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là khả thi.
Và nhiều trường cho dù là có những cái điều kiện khó khăn về cơ sở vật chất hay đội ngũ giáo viên nhưng vẫn có thể thực hiện được một cách hiệu quả.
Và bên cạnh đó thì cái hoạt động giáo dục STEM có hiệu quả.
Rõ rệt trong việc thúc đẩy phương pháp giảng dạy và của giáo viên cũng như là hình thành cái cách học sáng tạo cũng như là năng lực sáng tạo của học sinh trong cái quá trình mà thực hiện.
Trong các cái chủ trương của tới này của huyện thì chắc là sẽ phải có ra những cái nghị quyết chuyên đề về lãnh đạo chỉ đạo trong cái lĩnh vực này để tạo điều kiện cho các em có một cái điều kiện.
Có một cái sân chơi để trong quá trình học tập và khơi dậy những cái ý chí rồi là cái khát khao của các em.
Ngày hội STEM ở Văn Quan là minh chứng rõ nét nhất cho thấy giáo dục STEM ở các tỉnh vùng cao, vùng khó khăn đang được thúc đẩy bởi chính sách khuyến khích của lãnh đạo địa phương.
Sự muốn làm của các sở phòng giáo dục cũng như nhận thức của lãnh đạo các nhà trường trong việc tạo ra một hệ sinh thái giáo dục STEM.
Để thông qua đó mang lại cơ hội học tập STEM cho học sinh, giáo viên từ các chương trình giáo dục chính thức và không chính thức.
Đến đây thì chương trình Thời sự chiều nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được khép lại.